Qua kiểm tra cho thấy nguồn gốc đất, diện tích đất mà ông Lanh nói trong đơn là khu đất ven biển thuộc thôn Giang Sơn, Hoàng Trường.
Trước đây, UBND xã giao khu đất này cho các cụ cao tuổi trong thôn trồng cây phi lao.
Năm 1993, xã phân chia cho các tri hội trồng cây lấy quỹ hoạt động.
Một phần diện tích hơn 2,0 hectare được ông Lam trồng cây lấy củi.
Theo bản địa chính xã lập năm 1996, diện tích đất ông Lanh trồng cây là một phần của thửa đất số 10, tờ số 05.
Có tổng diện tích 40.156,0 m hai.
Chủ sử dụng thửa đất này là Ủy ban nhân dân xã, loại đất trồng rừng tương ứng thửa 666, tờ bản đồ số 04.
Bản đồ 299 TTG, xã Hoàng Trường, lập năm 1988, diện tích 25.500 m2.
Ông Lanh có trình ra một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bìa đất cấp ngày 1 tháng 10 năm 1995.
Tuy nhiên chỉ là bản photocopy, không có bản gốc.
Vị trí ghi trên bìa đất thể hiện thửa số 03, tờ.
Bản đồ số 01 không ghi thuộc bản đồ nào tại thôn Giang Sơn, Hoàng Trường, diện tích 0,23 ha, loại đất trồng rừng, chủ đất là Trần Văn Lanh.
Qua kiểm tra hồ sơ lưu trữ không có hồ sơ cấp bìa đất rừng trồng đứng tên ông Trần Văn Lanh năm 1995.
Và hồ sơ quản lý đất đai tại xã không thể hiện ông Trần Văn Lanh có 2,03 hecta đất rừng trồng tại vị trí trên.
Đối chiếu thông tin trong bìa đất do ông Lanh cung cấp với hồ sơ 299 TTG xã Hoàng Trường.
Thì thửa 03 tờ số 01 có chủ sử dụng đất là hợp tác xã, diện tích 1.924,0 m hai thuộc thôn 6.
Nay là thôn Văn Phong, xã Hoàng Trường, không phải thuộc thôn Giang Sơn.
Tương ứng với hồ sơ địa chính lập năm 1996 là thửa số 82, tờ số 14, diện tích 10.108 m2, chủ sử dụng tư nhân.
Hiện nay, thửa đất trên huyện đã giao một phần diện tích đất ở năm 2004 và phần còn lại là đất sản xuất nông nghiệp sử dụng ổn định lâu dài.
Như vậy, thông tin thể hiện trong bia đất là do ông Trần Văn Lanh cung cấp không đúng với thực tế.
Lãnh đạo xã Hoàng Trường thông tin, xã đã kiểm tra và xác định không thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nào của ông Lanh.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của ông Lanh trình ra chỉ là bản photocopy, không có bản gốc, không biết ở đâu ra.
Khi nhận tiền đền bù không có kiến nghị thắc mắc gì.
Được biết, năm 2003, khu đất do Ủy ban Nhân dân xã quản lý đang giao khoán cho các hộ gia đình.
Chi hội ở thôn Giang Sơn trồng cây được tỉnh Thanh Hóa thu hồi để giao cho công ty sản xuất nhập khẩu Intimex thuê thực hiện dự án nuôi tôm công nghiệp năng suất cao.
Quá trình kiểm kê, áp giá bồi thường, đại diện công ty, Ủy ban nhân dân xã và ông Trần Văn Lanh đã ký hồ sơ bồi thường giải phóng mặt bằng.
Trong đó tiền bồi thường đối với cây cối hoa màu trên đất do ông Trần Văn Lanh ký tên.
Ông Lanh sau khi nhận tiền bồi thường đã bàn giao đất cho công ty Intimex quản lý, thực hiện dự án và không có ý kiến thắc mắc gì.
Do công ty Intimex nhiều năm không sử dụng nên năm 2011 đã thu hồi giao cho Ủy ban Nhân dân xã Hoàng Trường quản lý.
Năm 2011, tỉnh Thanh Hóa đồng ý cho công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Trí thực hiện dự án xây dựng khu du lịch sinh thái biển và nghỉ dưỡng Linh Trường tại khu đất trên.
Công ty Quốc Trí đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Hoàng Trường thực hiện việc thỏa thuận với các hộ dân.
Trong đó có hộ ông Trần Văn Lành, để tiến hành kiểm kê, bồi thường theo quy định.
Ông Trần Văn Lanh đã ký tên vào thỏa thuận bồi thường tài sản trên đất lập ngày 25 tháng 6 năm 2011 và nhận số tiền 86.537.004 đồng do công ty Quốc Trí chi trả.
Về bồi thường tiền đất, công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Trí trả cho ngân sách xã.
Theo đó, khi thực hiện hai dự án vào năm 2003 và 2011, hai công ty Intimex và công ty Quốc Trí đã chi trả tiền bồi thường về đất cho ngân sách xã.
Chi trả tiền bồi thường về cây cối hoa màu, tài sản gắn liền với đất cho ông Trần Văn Lanh.
Cả hai lần, ông Trần Văn Lanh đã đồng ý ký biên bản kiểm kê áp giá, nhận tiền bồi thường với cây cối, hoa màu đầy đủ, cam kết di rời bàn giao mặt bằng.
Từ khi nhận tiền của công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Trí năm 2011 đến hết năm 2019, ông Lanh không có ý kiến gì về diện tích đất nói trên.
Nhiều lần ra phản đối và có xô xát với công nhân thi công.
Đến đầu năm 2020, ông Lanh mới gửi đơn lên Ủy ban Nhân dân huyện Hoàng Hóa và các ngành cấp tỉnh kiến nghị việc gia đình ông có hơn 2 hecta đất nằm trong dự án khu nghỉ dưỡng Linh Trường.
Nhưng gia đình ông chỉ nhận được tiền đền bù tài sản trên đất mà không nhận được tiền đền bù đất.
Từ khi có kiến nghị, người thân trong gia đình ông Lanh đã nhiều lần ra công trường để phản đối công nhân thi công, trong đó hai lần gay gắt và gần nhất là ngày 17 tháng 2 và 18 tháng 2.
Ngày 17 tháng 2, người thân gia đình ông Lanh đã ra công trường và xô xát khiến một công nhân tại đây bị thương phải đi khâu hơn chục mũi.
Ngày 18 tháng 2, khoảng 10 người thân gia đình ông Lanh ra công trường tiếp tục to tiếng phản đối thi công.
Một nhóm khoảng 4 người phụ nữ trong gia đình ông Lanh cởi áo ngoài, chỉ mặc áo ngực đứng cãi nhau với công nhân.
Nhóm công nhân đã dùng gậy cao su đánh vào chân rồi kéo lê nhóm phụ nữ này ra khỏi công trường.
Sau sự việc, một số người thân trong gia đình ông Lành đã được đưa đến bệnh viện để thăm khám.
Một người trong số họ hiện vẫn đang nằm tại bệnh viện để điều trị do có một số vết thương trên người sau vụ xô xát với nhóm công nhân trên.
Được biết, gia đình ông Lanh không đồng ý giải quyết của huyện Hoằng Hóa nên đã có đơn khởi kiện đến Tòa án Nhân dân tỉnh.
Hiện vụ việc đang được Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa thụ lý giải quyết và sẽ đưa ra xét xử trong ít ngày tới.
Liên quan đến vụ việc này, mới đây tiến sĩ luật Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho hay.
Đây là vụ việc va chạm xô xát giữa một bên là nhóm công nhân, một bên là những người phụ nữ.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân mâu thuẫn, làm rõ hành vi của từng bên và hậu quả đã gây ra để xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Trước tiên, cơ quan điều tra sẽ làm rõ có hành vi cố ý gây thương tích, làm nhục người khác hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để làm rõ vấn đề này, cần xem xét hành vi cụ thể của từng bên và hậu quả gây ra đối với những người nhập viện.
Cơ quan chức năng làm rõ vì sao những người phụ nữ này lại không mặc áo ngoài.
Việc họ tự cởi áo ngoài là có chủ đích hay có người khác đã lột áo.
Đồng thời làm rõ nhóm 5 thanh niên có hành vi xâm phạm đến thân thể, sức khỏe của những người phụ nữ này hay không.
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy có hành vi làm nhục người khác, cố ý gây thương tích thì có thể xử lý hình sự đối với nhóm người vi phạm.
Còn trường hợp những người phụ nữ chủ động cởi áo để xông vào nhóm công nhân xô xát thì không có hành vi lạm dụng.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ những thương tích có đến mức độ nghiêm trọng hay không.
Thương tích có phải do những công nhân gây ra hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Như vậy, nguyên nhân chính của vụ việc này xuất phát từ việc tranh chấp đất đai giữa gia đình ông Trần Văn Lanh, 65 tuổi.
trú tại xã Hoàng Trường và đơn vị thi công dự án.
Vậy tại sao khi có tranh chấp xảy ra, dự án vẫn tiếp tục được thực hiện?
Cả hai lần ông Trần Văn Lanh đã đồng ý ký biên bản kiểm kê, áp giá, nhận tiền bồi thường về cây cối.
Hoa màu đầy đủ.
Và cam kết di rời bàn giao mặt bằng.
Đặc biệt từ khi nhận được tiền của công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Trí vào năm 2011 đến hết năm 2017.
Ông Lanh không có ý kiến gì về diện tích đất nói trên.
Còn nguồn cơn nào khác dẫn đến sự cuồng nộ và nóng này của gia đình ông Lanh?
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.